Việc hàng chục hecta dứa và các cây hoa màu khác của người dân ở xã Bản Lầu, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai bị chết, hỏng bất thường.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã công bố nguyên nhân gây ra hiện tượng trên.
Tại buổi họp báo, đại diện cơ quan chuyên môn của tỉnh Lào Cai kết luận, hoạt động của nhà máy luyện kim màu Tứ Đỉnh không tuân thủ theo quy định của pháp luật hiện hành.
Cụ thể, nhà máy luyện kim màu này chưa có hệ thống thu hồi khí SO2 mà chỉ dùng hệ thống phun sữa vôi để trung hòa.
Trong khi đó, lượng vôi nhà máy sử dụng trong quá trình sản xuất từ năm 2016 và 3 tháng đầu năm 2017 chỉ bằng một nửa, khoảng 100 tấn so với thực tế để trung hòa hết lượng khí SO2 do quá trình luyện kim thải ra môi trường.
Do đó lượng khí SO2 không được thu hồi hết đã phát tán ra môi trường là nguyên nhân dẫn đến dứa táp lá, thối quả và cây cối hoa màu khác bị thiệt hại.
Trong các cái mẫu này thì có phát hiện các cái chỉ tiêu như là kim loại đồng, kim loại chì thì nó vượt cái ngưỡng cho phép.
Thì trên cái cơ sở phân tích như vậy thì chúng tôi cũng thấy rằng là cái thành phần, rồi là cái thiệt hại, rồi là những cái nồng độ của các cái chất thải thì nó liên quan mật thiết đến cái cự ly và đến cái nhà máy luyện kim. Đấy, chúng tôi phân tích đánh giá là như vậy.
Vì vậy là cái nguyên nhân chính, nguyên nhân thì phát sinh ra các cái khí thải rất nhiều.
Nguyên nhân.
Và nguyên nhân chính thì chúng tôi xác định là từ nhà máy.
Ngoài ra, cơ quan chức năng còn phát hiện thiết bị làm mát của hệ thống lò quay hỏa luyện công suất 75.000 tấn một năm của nhà máy được nhập khẩu từ Trung Quốc, không có giấy chứng nhận xuất xứ và chứng nhận chất lượng.
Toàn bộ dây chuyền công nghệ trên chưa được thẩm tra về công nghệ, hệ thống xử lý khí thải của nhà máy có một số vị trí bị hở.
Từ những sai phạm trên của công ty cổ phần Tứ Đỉnh, tỉnh Lào Cai đã yêu cầu công ty cổ phần Tứ Đỉnh cùng với xã Bản Lầu rà soát lại diện tích cây cối hoa màu bị thiệt hại để bồi thường cho nhân dân, nhanh chóng xây dựng hệ thống xử lý khí thải, nước thải, bảo đảm an toàn môi trường xung quanh, kiên quyết dừng hoạt động của nhà máy nếu chưa bảo đảm các yêu cầu.